Một tàu cá cùng 8 ngư dân gặp nạn trên vùng biển Quảng Bình đã được tàu cảnh sát biển 4037 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 2 lai dắt về Đà Nẵng an toàn.
Trước đó vào sáng ngày 6 tháng 12, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 nhận được thông tin tàu cá DNA 90917 TS cùng 8 thuyền viên đang hành nghề trên vùng biển Quảng Bình thì bị hỏng máy, trôi dạt trên biển.
Trước tình huống nguy cấp, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã điều động tàu Cảnh sát biển 4037 đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực phía đông nam đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị, khẩn trương đi cứu nạn.
Sau hơn 2 giờ tìm kiếm, tàu cảnh sát biển đã tiếp cận được với tàu cá bị nạn, triển khai các biện pháp hỗ trợ ngư dân lai dắt tàu về bờ.
Đến 3 giờ sáng hôm nay, tàu cảnh sát biển 4037 đã lai dắt tàu cá này cùng 8 ngư dân về Đà Nẵng an toàn.